Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An cho biết trong 4 tháng đầu năm 2020, lực lượng chức năng liên ngành đã tiến hành kiểm tra, phát hiện và xử lý gần 1.000 vụ việc vi phạm gian lận thương mại.
Trong đó xử lý 423 vụ việc kinh doanh vận chuyển hàng lậu, 532 vụ kinh doanh gian lận thương mại, 11 vụ kinh doanh hàng kém chất lượng, 9 vụ hàng giả, 15 vụ hàng giả sở hữu trí tuệ.
Tang vật thu giữ được gồm 776.000 gói thuốc lá ngoại, trên 192.000 khẩu trang, gần 37 tấn đường cát, 60 chai rượu ngoại, 147 xe mô tô và 35 xe ô tô các loại. Tổng số tiền xử phạt thu nộp ngân sách nhà nước trên 133 tỷ đồng.
Trước tình hình này, Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An yêu cầu các lực lượng có liên quan tiếp tục xác minh đối tượng, lĩnh vực, địa bàn, đẩy mạnh công tác điều tra xử lý các hành vi vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, tập trung vào những đường dây ổ nhóm, các đối tượng buôn lậu, tham gia buôn lậu đã được lập danh sách quản lý.